Thưa quý vị, vụ cháy nhà xảy ra vào khoảng 1:30 sáng nay tại kiệt 236/31D, đường Trần Cao Vân.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã làm hai trẻ em tử vong.
Nhận được tin báo, công an phường Tam Thuận và lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Thanh Khê nhanh chóng xuống hiện trường.
Lực lượng chức năng nỗ lực dập lửa và đưa được ra ngoài ba người.
Còn lại trong nhà, hai cháu nhỏ sinh năm 2009 và 2011 mắc kẹt ở tầng 3 do bị ngạt khói nên đã tử vong.
Đến 3 giờ sáng, lực lượng chữa cháy mới dập tắt hoàn toàn được đám cháy.
Hiện cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân hỏa hoạn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực bản Ngố, xã Mường Chanh.
Công an huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với đồn biên phòng Quang Chiểu đã bắt quả tang đối tượng.
Giang Văn Hiêm đang vận chuyển hơn 1.300 viên hồng phiến.
Bước đầu Giang Văn Hiêm khai nhận được một người đàn ông ở bản Sim, xã Quang Triểu.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ bản Piềng Tặt đến cây xăng ở bản Ngố, xã Mường Chanh với giá 1 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển thì bị lực lượng công an và biên phòng bắt quả tang.
Với thủ đoạn giả vờ làm quen qua mạng xã hội để tiếp cận, gặp gỡ, dụ dỗ các cô gái rồi đem bán cho các quán karaoke.
Ba đối tượng là Lê Minh Công, chú tại tỉnh Hải Dương, Hoàng Văn Toản và Hoàng Văn Khiêm, chú tại tỉnh Sơn La.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt giữ về hành vi mua bán người.
Qua mạng xã hội, Công làm quen với một bé gái sinh năm 2005 trú tại Điện Biên rồi rủ về Hải Dương chơi.
Khi bé gái này cùng em họ sinh năm 2007 về Hải Dương thì Công, Toản và Khiêm đưa về một nhà trọ.
Tại đây, các đối tượng khống chế, sử dụng hung khí đe dọa, buộc hai nạn nhân nghe điện thoại của một người lạ.
Phải nói dối là đã đủ tuổi lao động, là nhân viên phục vụ quán karaoke và đang nợ 33 triệu đồng.
Qua trung gian, các đối tượng tìm được chủ một quán karaoke ở tỉnh Vĩnh Phúc đồng ý trả món nợ 33 triệu đồng.
Và nhận hai bé gái về làm nhân viên phục vụ.
Sau đó chủ quán phát hiện hai bé gái chưa đủ tuổi lao động nên đã liên hệ với gia đình xuống đón về.
Công an tp Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự các đối tượng Trần Võ Anh Phi và Huỳnh Thị Thu Mai để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an tp Tây Ninh tiếp nhận tin báo của ông Nguyễn Văn Giàu, Phó Ban Cai quản họ đạo Liên phường.
Về việc thánh thất của họ đạo bị kẻ gian đột nhập, lấy trộm 6 chân đèn, 3 bình hoa, một bát hương đều bằng đồng.
Và 1 triệu đồng trong thùng hương quả.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan công an nhanh chóng truy xét và bắt giữ được Trần Võ Anh Phi và Huỳnh Thị Thu Mai.
Khi các đối tượng đang trên đường đem tài sản trộm cắp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt.
Hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Tây Ninh.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Gia Lai.
Trên địa bàn các huyện Eapa, Krongpa, Đắc Đoa, Chư Sê và Chư Prong.
Mưa bão đã làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân, ước tính khoảng hơn 320 triệu đồng.
Nước lớn đổ về làm ngập.
Hai ngầm tràn qua thôn Preju, xã Chư Răng và Mơ Năng 2, xã Kim Tân, huyện Eapa.
Khiến cho hai thôn này tạm thời bị chia cắt.
Ngoài ra thì một số diện tích hoa màu chủ yếu là sắn và bắp của người dân.
Ở vùng trũng thấp, dọc bờ sông và suối đã bị ngập.
Chính quyền Ủy ban nhân dân huyện Chư Prong.
Cho biết công trình thủy điện của công ty cổ phần thủy điện Khải Hoàng.
Đang xây dựng trên địa bàn xã Eaga vừa xảy ra vỡ đập dẫn nước của thủy điện.
Vụ việc không làm ảnh hưởng về người, riêng hoa màu của người dân có bị ảnh hưởng.
Vẫn đang được thống kê.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã bố trí lực lượng trực.
Tại các ngầm tràn, các vị trí sạt lở bờ sông và suối để không cho người.
Và phương tiện qua lại khi nước chưa rút.
Chính quyền địa phương đã kịp thời thông báo cho học sinh hai thôn Brezu.
Xã Chư Răng và Mơ Nang 2, xã Kim Tân nghỉ học trong thời gian nước lớn.
Theo dự báo, từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10 năm 2023, khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Quảng Ngãi có nguy cơ xảy ra các đợt mưa lớn trên diện rộng gây lũ.
Đặc biệt là các trận mưa cường suất lớn gây ra nguy cơ cao về lũ quét, sạt lở đất.
Ở các khu vực vùng núi.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Công tác ứng phó với mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an thường trực Ban chỉ đạo.
Bộ Công an vừa có công điện về đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Triển khai một số nhiệm vụ sau.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Phối hợp tổ chức thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Phối hợp với các lực lượng tại cơ sở kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông.
Suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân.
Bố trí lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo.
Đảm bảo an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở.
Sẵn sàng lực lượng tổ chức cứu hộ cứu nạn giúp nhân dân kịp thời ứng phó.
Khắc phục hậu quả sau thiên tai, triển khai các biện pháp công tác đảm bảo an toàn hồ đập, công trình.
Có dự án trọng điểm quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền, phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó mưa lớn, lũ quét.
Sạt lở đất và ngập úng, kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai, đảm bảo an toàn tính mạng.
Sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ trong công an nhân dân.
Chuẩn bị sẵn sàng các trang thiết bị phương tiện đặc chủng chuyên dùng, cơ số thuốc men, y tế.
Phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo quân số, công tác trực ban trực chỉ huy.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ số điện thoại 069 234 1042 và 0913 555 323. Tiếp tục với các.
Tin tức an ninh trật tự. Với thủ đoạn giả vờ làm quen qua mạng xã hội để tiếp cận gặp gỡ, dụ dỗ các cô gái rồi đem bán cho các quán karaoke, ba đối tượng Lê Minh Công, trú tại tỉnh Hải Dương, Hoàng Văn Toản và Hoàng Văn Khiêm.
Trú tại tỉnh Sơn La đã bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt giữ về hành vi mua bán người.
Qua mạng xã hội, Công làm quen với một bé gái sinh năm 2005, trú tại Điện Biên.
Sau đó thì Công rủ em này về Hải Dương chơi.
Khi bé gái này cùng với em họ sinh năm 2007 về Hải Dương chơi thì Công, Toản và Khiêm đưa về một nhà trọ.
Tại đây thì các đối tượng khống chế sử dụng hung khí đe dọa.
Buộc hai nạn nhân nghe điện thoại của một người lạ, đồng thời phải nói dối đã đủ tuổi lao động.
Và là nhân viên phục vụ quán karaoke và đang nợ 33 triệu đồng.
Qua trung gian thì các đối tượng tìm được chủ một quán karaoke ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Đồng ý trả món nợ 33 triệu đồng và nhận hai chị em về làm nhân viên phục vụ tại quán do mình làm chủ.
Sau đó thì anh này phát hiện hai chị em chưa đủ tuổi lao động nên đã liên hệ với gia đình xuống đón về.
Sau đó thì gia đình đã làm đơn tố cáo hành vi phạm tội của các đối tượng.
Tại Thanh Hóa, vào khoảng 15 h 40 phút ngày tám tháng 10.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực bản Ngố, xã Mường Chanh.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng đối tượng Giang Văn Hiêm.
Trú tại bản Na Hìn, xã Mường Chanh, huyện Mường Lát, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người và trong xe máy của đối tượng 1.301 viên hồng phiến.
Bước đầu Giang Văn Hiêm khai nhận đã được một người đàn ông ở bản Sim, xã Quang Triều.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ bản.
Piềng Tặt đến cây xăng ở bản Ngố, xã Mường Chanh với giá 1 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển thì bị lực lượng công an và biên phòng bắt quả tang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, hoạt động mua bán và tàng trữ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai diễn biến hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó thì đơn vị đã triển khai nhiều biện pháp công tác quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Lê Nguyễn Hiếu Trung, 26 tuổi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh đang mang ba gói ma túy đá với trọng lượng hơn 100 gram đi bán.
Với giá 24 triệu đồng cho người nghiện tại khu phố 2, phường Trung Dũng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp Thái Thành Tân, 26 tuổi.
Và Ngô Sơn Hoàng, 21 tuổi, cả hai đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ thêm 4 gói ma túy với trọng lượng hơn 10 gram và nhiều tăng vật khác.
Tăng vật thu giữ hơn 1 kg ma túy tổng hợp, hơn 400 g thuốc lắc, gần 150 g heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa tiếp tục là làm tốt công tác là phòng ngừa và.
Tập trung và phát hiện các cái đối tượng là mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa để xây dựng kế hoạch triệt phá.
Nhằm ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Xác định cuối năm là thời điểm các đối tượng thường hay lợi dụng để mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ, trong đó có việc tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke.
Nhà nghỉ, nhà cho thuê, quyết tâm không cho tội phạm về ma túy có cơ hội hoạt động, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên.